Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Kinh tế và Dự báo của truyền hình Nhân dân.
Đã tạo đà cho ngành vật liệu xây dựng có bước tiến dài.
Từ vị thế phụ thuộc vào nhập khẩu, các doanh nghiệp vật liệu xây dựng Việt Nam.
Đã đáp ứng tốt cho nhu cầu trong nước và trở thành nhà xuất khẩu lớn trên thế giới.
Đối với một số sản phẩm như xi măng, kính xây dựng, gạch ceramic.
Tuy vậy, ngành này cũng đang đứng trước không ít nguy cơ và thách thức.
Không chỉ cạnh tranh khốc liệt trong xuất khẩu, ngay cả trên sân nhà.
Nếu không có những thay đổi về chất, vật liệu xây dựng thương hiệu Việt cũng sẽ gặp khó.
Chương trình Kinh tế và Dự báo tuần này sẽ đề cập đến những vấn đề.
Mà ngành vật liệu xây dựng đang phải đối diện.
Với sự phát triển kinh tế hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng.
Lĩnh vực vật liệu xây dựng đã tiếp thu, làm chủ và ứng dụng nhiều công nghệ tiên tiến.
Giúp tăng năng suất lao động của ngành, đồng thời nâng cao chất lượng đô thị.
Và các công trình xây dựng trên toàn quốc.
Nhìn lại tổng thể thị trường, có thể thấy trước những năm 2000.
Ngành vật liệu xây dựng tại Việt Nam phát triển rời rạc, phụ thuộc chủ.
Chủ yếu vào việc nhập khẩu từ các nước trên thế giới, đa phần là thị trường Trung Quốc.
Tuy nhiên, vài năm gần đây tình hình đã thay đổi.
Các doanh nghiệp Việt Nam đã đạt được những thành công trong việc phát triển các cơ sở sản xuất.
Có công nghệ tiên tiến, hiện đại, có thể xuất khẩu ngược ra nước ngoài.

tổng thể thị trường có thể xuất khẩu từ các nước trên thế giới đa phần là thị trường trung quốc

tổng thể thị trường có thể xuất khẩu từ các nước trên thế giới đa phần là thị trường trung quốc